Sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Ba đối tượng cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Tiến hành khởi tố và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Ba đối tượng gồm Hồng Viễn Thành, Lương Gia Tấn và Nguyễn Văn Thắng.
Trước đó, cơ quan công an tiếp nhận tin tố giác của một người dân ở quận Bình Thạnh.
Về việc bị đối tượng giả danh là nhân viên ngân hàng duyệt chi giải ngân khoản vay ngân hàng.
Và phải chuyển vào một tài khoản tên Lê Nhật Duy gần 53 triệu đồng.
Tiến hành điều tra truy xét, bước đầu cơ quan công an làm rõ.
Duy được thuê dùng căn cước công dân của mình để mở 4 tài khoản ngân hàng.
Bằng sim gắn sẵn trong điện thoại của hai đối tượng Phạm Đăng Huỳnh và Hồng Viễn Thành đưa cho.
Còn Huỳnh và Thành khai nhận đã dùng cách này để tạo tài khoản và bán cho đối tượng Lương Gia Tấn.
Thu gom, sau đó bán lại cho một người nước ngoài để sử dụng vào mục đích chuyển nhận tiền do phạm tội mà có.
Khám xét khẩn cấp 4 địa điểm có liên quan.
Cơ quan công an đã thu giữ 5 máy tính bàn, 97 laptop, 45 điện thoại di động, 45 thẻ sim.
Cùng nhiều thiết bị đầu cuối kết nối mạng internet, ổ cứng di động.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Đồn biên phòng cửa khẩu Hoành Mô của tỉnh Quảng Ninh vừa triệt phá đường dây tổ chức cho người Trung Quốc xuất cảnh trái phép qua biên giới.
Vào hồi 19 h 30 phút ngày 6 tháng 1 tại thôn Nà Sa, xã Hoành Mô, huyện Bình Liêu.
Lực lượng biên phòng của tỉnh Quảng Ninh phối hợp với công an xã Hoành Mô phát hiện bắt giữ đối tượng Triều A Tài.
Sinh năm 1999, trú tại huyện Bình Liêu, đang chở một người Trung Quốc nhập cảnh trái phép bằng xe gắn máy.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng chức năng đã bắt giữ thêm 4 đối tượng trong đường dây tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tăng vật thu giữ gồm hai xe máy dùng để vận chuyển người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Thưa quý vị, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã ban hành quyết định về việc biệt phái viên chức.
Điều động thêm 8 đăng kiểm viên, 2 nhân viên nghiệp vụ từ trung tâm đăng kiểm 5006V.
Đang biệt phái tại trung tâm đăng kiểm 5005 V sang nhận công tác tại trung tâm đăng kiểm 5009 D.
Để dự kiến đưa thêm một dây chuyền kiểm định của trung tâm này vào hoạt động từ ngày mai ngày 9 tháng 1.
Nhiệm vụ chức trách của các đăng kiểm viên, nhân viên nghiệp vụ được biệt phái sẽ do Giám đốc Trung tâm đăng kiểm 5009D phân công.
Lương và mọi nhiệm vụ khác do Trung tâm đăng kiểm 5006 V thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam đài thọ theo quy định.
Với sự hỗ trợ này, trung tâm đăng kiểm 5009D sẽ vận hành tối đa năng suất trên hai dây chuyển kiểm định được lắp đặt.
Nhờ đó góp phần giảm tải cho các trung tâm đăng kiểm khác đang hoạt động trên địa bàn.
Khi lượng phương tiện có nhu cầu ngày càng tăng cao vào cuối năm.
Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với công an huyện Đức Thọ vừa phát hiện và bắt quả tăng đối tượng Hoàng Thị Thanh Xuân.
Trú tại huyện Đức Thọ về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 2.600 viên hồng phiến.
Tại khu vực cổng trường mầm non thị trấn Đức Thọ, công an đã bắt quả tang Xuân có hành vi tàng trữ trái phép.
Viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến. Khám xét chỗ ở của đối tượng thu giữ thêm 600 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Xuân từng có hai tiền án, trong đó có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Một sòng bạc gây mất an ninh trật tự.
Tổ chức tinh vi và thu hút nhiều đối tượng tham gia vừa bị công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang triệt phá.
Trong lúc các đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại tổ 18 khóm Vĩnh Khánh, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tổ công tác bất ngờ ập vào bắt giữ.
Tại hiện trường, công an đã kịp thời bắt giữ 15 đối tượng liên quan cùng tăng vật là 15 điện thoại di động và trên 50 triệu đồng.
Với hành vi cướp tài sản, đối tượng Đỗ Ngọc Hải, 20 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam.
Không có công việc ổn định lại nợ tiền ngoài xã hội và nghiện game.
Ngày 29 tháng 12 năm 2022, Hải lập tài khoản Facebook tên Hà Hồ.
Rồi dùng tài khoản này liên hệ với chị Lý Thị Thanh Thủy ở huyện Thống Nhất, Đồng Nai đặt mua trứng gà.
Khi chị Thủy điều khiển xe máy đến điểm vắng hẹn giao trứng.
Thì bị Hải xô ngã, cướp điện thoại iPhone 11 và dùng dao thủ sẵn đâm ba nhát.
Liên quan đến vụ.
Chế tạo, tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng gồm Nguyễn Tấn Thành, Nguyễn Minh Khang và Nguyễn Việt Hoàng để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 14 tháng 12 năm 2022, lực lượng công an phát hiện một lô hàng đạn trì.
Gửi qua đường biêu điện từ Thái Nguyên chuyển vào Đồng Nai và giao hàng tại huyện Tân Phú.
Nên đã bố trí lực lượng bắt giữ đối tượng Thành, khám xét nơi ở của đối tượng thu giữ thêm 9 khẩu súng.
Năm viên đạn trì, đạn thể thao.
Bước đầu Thành khai nhận thuê căn nhà tại xã Tà Lài, huyện Tân Phú để thực hiện hành vi chế tạo buôn bán súng.
Khi chế tạo thành công, Thành đem hai khẩu súng hoàn thiện bán cho các đối tượng Khang và Hoàng.
Với giá từ 1.500.000 đồng đến 3 triệu đồng.
Kết quả giám định những khẩu súng đã lắp ráp thủ công hoàn thiện của Thành.
Có tính năng tác dụng tương tự như vũ khí quân dụng.
Ngày hôm nay, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp đối với Ngô Thanh Khiêm.
Lê Minh Nhật và Trần Thị Kim Nhung để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó anh Ngô Quý Sang và Huỳnh Cảnh Kỳ ngồi uống cà phê với Trần Thị Kim Nhung.
Thấy anh Sang sử dụng điện thoại iPhone 11 nên Nhung đã nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Đối tượng đã gọi điện báo cho Khiêm và Nhật để gian cảnh cướp điện thoại.
Sau đó Nhung nhờ anh Sang trở về nhà.
Khi đến trước nhà số 75 đường 120 xã Tân Thạnh Đông.
Thì Nhật và Khiêm dùng dao khống chế anh Sang cướp điện thoại.
Sau đó ba đối tượng mang bán được 7 triệu 200 nghìn đồng chia nhau tiêu xài.
Với hành vi hiếp dâm và cướp tài sản, Nguyễn Văn Hà, trú tại thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Vừa bị công an thị xã Trân Thành, tỉnh Bình Phước tiến hành khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Năm 2019.
Hà đến tỉnh Bình Phước làm thuê và sống chung như vợ chồng với một phụ nữ.
Tuy nhiên giữa hai người xảy ra mâu thuẫn nên đã không còn chung sống với nhau.
Ngày 1 tháng 1, sau khi nhậu say, Hà tìm đến chỗ ở của mẹ bạn gái nhờ bà khuyên nhủ con gái trở về.
Tuy nhiên, đối tượng đã nảy sinh ý định quan hệ tình dục với mẹ của bạn gái.
Đối tượng đã lấy một chiếc đũa đâm vào cổ nạn nhân và thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sau đó lấy điện thoại của nạn nhân rồi bỏ trốn đến tỉnh Đắk Lắc.
Đến ngày 2 tháng 1, phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt được Hà.
Tại một quán cà phê ở đường Lê Duẩn, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long cho biết.
Vừa bắt giữ thêm hai đối tượng gồm Mộc Trí Hiếu và Lê Văn Khoa.
Theo quyết định truy nã có liên quan đến vụ gây dối trật tự công cộng.
Và cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn phường 5, thành phố Vĩnh Long.
Trước đó vào ngày 23 tháng 10 năm 2022.
Công an tp Vĩnh Long nhận được tin báo có hai nhóm đối tượng.
Mang theo hung khí đánh nhau tại khu dân cư Minh Linh thuộc khóm 6 phường 5.
Cơ quan công an đã bắt giữ một số đối tượng và tạm giữ nhiều hung khí.
Đến thời điểm này, Công an thành phố Vĩnh Long cho biết đã khởi tố và bắt tạm giam 29 bị can.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long kêu gọi các đối tượng.
Có liên quan đến vụ việc trên sớm đến cơ quan công an trình báo để phục vụ công tác điều tra.
Đối với các trường hợp lẩn trốn không hợp tác sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày mai, ngày 8 tháng 1, Trung Quốc sẽ dần tháo dỡ các biện pháp phòng chống dịch, hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh qua các cửa khẩu quốc tế sẽ sôi động trở lại. Theo đó, tại cửa khẩu Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn, lái xe được điều khiển phương tiện chở hàng hóa vào thẳng bến bãi của nước đối diện để giao nhận hàng hóa. Hoạt động xuất nhập cảnh tại cửa khẩu quốc
Tế Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh chính thức khôi phục, cửa khẩu quốc tế Lào Cai hoạt động trở lại. Tại tỉnh Lào Cai, đến nay công an tỉnh đã lên phương án tạo điều kiện cho người dân và khách du lịch.
Đến làm thủ tục cấp hộ chiếu và sổ thông hành được thuận lợi.
Trước đó, nắm được tình hình phía nước bạn Trung Quốc chuẩn bị hạ cấp quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Tiến đến việc mở lại cửa khẩu quốc tế đường bộ.
Lãnh đạo công an tỉnh Lào Cai đã có chỉ đạo trực tiếp với phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Phối hợp cùng các lực lượng chức năng sẵn sàng triển khai và thực hiện các phương án.
Để phục vụ nhân dân trong tỉnh và ngoài tỉnh đến làm thủ tục xuất nhập cảnh một cách thuận lợi nhất.
Qua công tác nắm tình hình, được biết là phía Trung Quốc chuẩn bị điều chỉnh cái quy định về phòng chống đại dịch Covid-19.
tiến đến việc mở lại cửa khẩu quốc tế đường bộ lãnh đạo công an tỉnh lào cai đã có chỉ đạo trực tiếp với phòng chống dịch covid mười chín
sẵn sàng thực hiện các thủ tục cấp hộ chiếu nhanh chóng và tiện lợi

Sẵn sàng phục vụ công dân và các đoàn khách hai nước xuất nhập cảnh an toàn, thuận lợi, đáp ứng yêu cầu an ninh trật tự và phục vụ tốt việc phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội tại địa phương khi hai nước chính thức mở lại các cửa khẩu trên toàn tuyến biên giới thuộc tỉnh Lào Cai.